Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự diễn đàn thường niên lần thứ hai về cải cách và phát triển Việt Nam 2019 với chủ đề.
Việt Nam khát vọng thịnh vượng, ưu tiên và hành động. Thủ tướng chủ trì phiên toàn thể với chủ đề Vì một Việt Nam thịnh vượng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có những chia sẻ về một Việt Nam không ngừng mơ ước.
Và đã hành động với những ước mơ đó trong toàn bộ lịch sử cải cách và phát triển của đất nước.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao diễn đàn năm nay có nội dung bao trùm hơn.
Sự tham gia rộng rãi của các nhà hoạch định chính sách, các đối tác phát triển, các chuyên gia trong, ngoài nước, khu vực tư nhân.
Để có những thành quả hôm nay, Thủ tướng chia sẻ về một Việt Nam không ngừng mơ ước với các chuyên gia, đại biểu tại hội thảo.
Theo đó, nếu như sau chiến tranh, tỷ lệ đói nghèo của Việt Nam trên 53%, thì với công cuộc đổi mới đất nước bắt đầu từ năm một nghìn chín.
Việt Nam đã không ngừng vươn lên. Đến năm 1992, tỷ lệ này giảm khoảng 10 lần, còn 5,23% theo chuẩn nghèo đa chiều.
Đồng thời, tầng lớp trung lưu tăng nhanh. Xét về quy mô dân số, đây là cuộc vượt đói nghèo vĩ đại trong lịch sử các nước.
Nhấn mạnh thế hệ trẻ của Việt Nam ngày nay đang viết tiếp những ước mơ tiếp nối thế hệ cha anh, bay cao hơn, vươn xa hơn.
Thủ tướng cho rằng chúng ta có vinh dự và trách nhiệm để nuôi dưỡng, tiếp sức cho những ước mơ đó.
Biến những ước mơ con trẻ trở thành hiện thực.
Thủ tướng cho biết, Việt Nam xây dựng chiến lược 2021-2030 với nhiều diễn biến khó lường của thế giới.
Trong đó có chiến tranh thương mại của thế giới, chủ nghĩa bảo hộ, biến đổi khí hậu.
Trong tình hình đó, đòi hỏi Việt Nam phải có bản lĩnh vững vàng, tự tin tiếp tục thực hiện ba đột phá chiến lược.
Về hoàn thiện thể chế, phát triển hạ tầng, phát huy nguồn nhân lực.
Thủ tướng đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư và lãnh đạo các bộ ngành địa phương lắng nghe những chia sẻ.
Về kinh nghiệm, về kiến thức quốc tế, những ý kiến nhận định, đề xuất của các chuyên gia quốc tế và trong nước.
Để tìm ra những cách làm phù hợp cho Việt Nam, đóng góp trực tiếp cho việc hoàn thiện dự thảo chiến lược phát triển hai nghìn.
hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm